Dân. Thưa quý vị và các bạn, tại kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14, dự thảo Bộ luật Lao động sửa đổi lần đầu tiên được đưa ra bàn thảo.
Dự thảo bộ luật này đề xuất nhiều điểm mới liên quan trực tiếp đến quyền lợi của người lao động.
Đó là việc mở rộng khung thỏa thuận về giờ làm thêm tối đa và điều chỉnh tăng tuổi nghỉ hưu.
Đây cũng là hai vấn đề thu hút được sự quan tâm của đại biểu Quốc hội, người lao động và nhân dân.
Bộ luật lao động hiện hành quy định số giờ làm thêm tối đa của người lao động không quá 200 giờ một năm.
Trường hợp đặc biệt do chính phủ quy định thì được làm thêm giờ không quá 300 giờ một năm.
Còn dự thảo Bộ luật Lao động sửa đổi đề xuất mức mở rộng khung thỏa thuận làm thêm giờ trong các trường hợp đặc biệt.
Sẽ tăng thêm 100 giờ một năm so với hiện hành, từ tối đa 300 giờ một năm lên 400 giờ một năm.
Trong đó số giờ làm thêm tối đa tính theo ngày, theo tháng không thay đổi.
Mỗi lao động không làm thêm quá 4 giờ một ngày, không quá 30 giờ một tháng.
Người lao động phải có ít nhất 12 giờ nghỉ ngơi giữa hai ca làm việc.
Mức lương làm thêm giờ tối thiểu so với giờ tiêu chuẩn ngày thường được quy định.
Là tăng 150% vào ngày thường, 200% vào ngày nghỉ hàng tuần và 300% vào ngày nghỉ lễ Tết.
Trả lương lũy tiến cao hơn mức trên thì do hai bên thỏa thuận.
Dự thảo Bộ luật Lao động sửa đổi cũng đề xuất hai phương án tăng tuổi nghỉ hưu của nam từ 60 lên 62 tuổi.
Nữ từ 55 lên 60 tuổi từ mùng 1 tháng 1 năm 2000.
Phương án 1, lộ trình 15 năm với mỗi năm lao động nữ tăng 4 tháng, lao động nam tăng 3 tháng.
Phương án 2, lộ trình 10 năm với mỗi năm nữ tăng 6 tháng, nam tăng 4 tháng.
Có nên mở rộng khung thỏa thuận về thời gian làm thêm giờ là câu hỏi được đặt ra trong suốt phiên thảo luận.
Tại hội trường về dự thảo Bộ luật Lao động sửa đổi ngày 12 tháng 6 vừa qua.
Đề xuất này xuất phát từ thực tế về nhu cầu làm thêm giờ từ cả hai phía.
Người lao động và người sử dụng lao động, nhất là đối với các ngành nghề như giày da, may mặc, chế biến gỗ.
Nếu không mở rộng khung thỏa thuận giờ làm thêm.
Thì doanh nghiệp vẫn tổ chức làm thêm và thiệt hại cuối cùng sẽ thuộc về người lao động.
Thế nhưng tại phiên thảo luận về dự thảo Bộ luật Lao động sửa đổi vào ngày 12 tháng 6 vừa qua.
Nhiều đại biểu Quốc hội cho rằng tiền lương không đủ sống là nguyên nhân dẫn đến người lao động muốn làm.
Và phải làm thêm giờ để bảo đảm cuộc sống và tích lũy.
Hỏi công nhân có nhu cầu không?
Tôi thì theo cái sự hiểu biết của tôi thì nếu mà nói là công nhân có nhu cầu làm thêm.
Thì tôi nghĩ rằng hiểu không đúng bản chất của vấn đề.
Nhưng mà công nhân cần làm thêm không?
Công nhân cần.
Cần để làm gì?
Cần để có thêm thu nhập.
Bởi vì cái tiền lương, đồng lương, cái thu nhập hiện nay so với cái trang trải mọi cái nhu cầu cuộc sống tối thiểu của người công nhân.
Nó còn quá khó khăn, eo hẹp, thiếu thốn.
Cho nên người công nhân cần có thu nhập thêm để trang trải cái điều đó.
Nhưng hỏi rằng đó có phải là nhu cầu của người công nhân không?
Tôi nghĩ rằng không.
Ai cũng phải có nhu cầu nghỉ ngơi, có nhu cầu hưởng thụ, có nhu cầu giải trí, có nhu cầu sống bên con cái của mình, chăm lo cho con cái.
Chứ không thể có một cái nhu cầu đi làm quần quật suốt ngày như vậy.
Nhu cầu làm thêm giờ của cả hai phía đều hướng đến mục đích kinh tế.
Nhưng với doanh nghiệp, máy móc khi sử dụng có thể khấu hao và thay thế được, còn sức khỏe của người lao động thì không gì có thể thay thế được.
Trên cơ sở đó, tôi xin đề nghị quy định thời gian làm việc tối đa không quá 44 giờ trong tuần đối với người lao động trong khu vực doanh nghiệp. Hơn nữa, xu hướng tiến bộ chung trên thế giới là tăng lương và giảm.
Vì vậy, quy định giảm thời gian làm việc chính thức trong tuần đối với người lao động mới đảm bảo thời giờ làm việc, nghỉ ngơi hợp lý và bảo vệ quyền lợi lâu dài của người lao động.
Ở một góc độ khác, nhiều đại biểu Quốc hội không phản đối việc tăng khung giờ làm thêm tối đa lên 400 giờ, nhưng cũng cho rằng cần thiết phải có những chính sách chặt chẽ hơn.
Bên cạnh đó, việc tăng thời gian làm thêm phải đi đôi với việc tăng lũy tiến tiền lương.
Đối với thời gian làm việc tăng thêm của người lao động và điều này cần quy định rõ trong bộ luật.
Ngày làm việc bình thường 2 giờ đầu ít nhất là 150% lương. 1 giờ tiếp theo ít nhất là 250% và 1 giờ tiếp theo nữa là ít nhất là 30%.
Cách tính lũy tiến như thế này sẽ hạn chế được người sử dụng lao động bắt ép người lao động làm thêm, tránh xảy ra tai nạn lao động khi làm việc quá sức.
Làm việc ngày nghỉ ít nhất là 300%, làm việc ngày lễ, ngày Tết ít nhất là 400%.
Thực tiễn hoạt động thì tôi thấy được rằng là cái việc mà để cho người lao động tự thỏa thuận với lại người sử dụng lao động tính cái mức lương lũy tiến là rất là khó.
Bởi vì cái kỹ năng, cho nên là tôi đề nghị là những cái quy định được đề ra trong cái dự thảo tại cái điều 99 là hai bên thỏa thuận thì cần phải quy định hẳn ở trong luật luôn.
Chứ không có quy định là mở là phải do hai bên thỏa thuận.
Tăng tuổi nghỉ hưu lên 60 tuổi đối với nữ và 62 tuổi đối với nam cũng là một nội dung trong dự thảo Bộ luật Lao động sửa đổi có nhiều ý kiến khác nhau.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, cơ quan soạn thảo dự luật này đã đưa ra 3 lý do đề xuất tăng tuổi hưu, gồm dân số đang già hóa, điều chỉnh tuổi nghỉ hưu để bảo đảm cân bằng ổn định của quỹ bảo hiểm xã hội, khả năng lao động sau tuổi nghỉ hưu của người Việt Nam là cao.
Nhiều đại biểu Quốc hội đồng tình với quan điểm của cơ quan soạn thảo.
Nhất, về mốc tuổi nghỉ hưu, tại điều 170, cả hai phương án dự thảo nêu ra đều quy định mốc tuổi nghỉ hưu đối với lao động nam đủ 62, nữ đủ 60. Mốc tuổi nghỉ hưu như vậy là phù hợp với khả năng lao động, quá trình già hóa dân số, hội nhập quốc tế và thể chế hóa tinh thần của Trung ương về cải cách chính sách bảo hiểm xã hội. Thứ hai, lộ trình tăng tuổi nghỉ hưu trong hai phương án mà dự thảo đưa ra tại khoản 1 và khoản 2 điều 170, tôi đồng tình với phương án 1 vì theo lộ trình này, sau 15 năm tuổi nghỉ hưu của lao động nữ mới đạt 60 và sau 8 năm lao động nam mới đạt 62.
Như vậy, không làm hạn chế chỗ làm việc của người lao động bước vào tuổi lao động, đồng thời cũng đủ thời gian để cải thiện điều kiện lao động và sức khỏe cho người lao động.
Tuy nhiên, theo đại biểu Ngọ Duy Hiểu, đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội.
Cũng là Phó Chủ tịch Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam, qua khảo sát người lao động tại nhiều địa phương, hầu hết người lao động không đồng tình với phương án trong luật.
Trong cái quá trình xây dựng luật thì chúng ta phải rất quan tâm chú ý tới việc là người lao động là bên thế yếu trong quan hệ lao động.
Và chỉ giải quyết được vấn đề này và thấu hiểu vấn đề này thì luật của chúng ta mới khả thi và nhận được cái sự đồng thuận của người lao động.
Trong cái bối cảnh hiện nay khi mà hầu hết các doanh nghiệp đang cho các đối tượng khoảng 35 40 tuổi.
Chấm dứt lao động sớm thì chúng ta phải rất quan tâm để giải quyết là họ sẽ làm gì khi chúng ta tiếp tục nâng tuổi nghỉ hưu, khi mà tuổi này họ đã có thể phải ra khỏi cái quan hệ lao động.
Việc tăng tuổi nghỉ hưu là vấn đề lớn liên quan tới quyền lợi của hàng chục triệu lao động, ảnh hưởng trực tiếp tới quyền lợi và lợi ích của người lao động.
Nhất là trong bối cảnh nước ta đang trong giai đoạn tinh giản biên chế quyết liệt, việc giải quyết việc làm cho sinh viên ra trường, cho người lao động đang rất khó khăn, thì việc tăng.
Tuổi nghỉ hưu cần lấy ý kiến rộng rãi của người dân, tạo cơ sở niềm tin, sự chia sẻ và ủng hộ của người lao động khi luật ban hành. Đề nghị ban soạn thảo cần đánh giá tác động thêm 5 vấn đề như sau. Thứ nhất là.
Về lực lượng lao động, cơ cấu lao động. Thứ hai là về chế độ hưu trí. Thứ ba là về quy hoạch bổ nhiệm cán bộ. Thứ tư là về thể lực và trí lực.
Thứ năm là về ý chí nguyện vọng của người lao động để làm căn cứ cho việc điều chỉnh tuổi tăng tuổi nghỉ hưu.
Đại diện cơ quan soạn thảo, Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Đào Ngọc Dung đã có những giải trình xung quanh hai vấn đề còn nhiều tranh cãi trong dự thảo bộ luật.
Đối với việc điều chỉnh nâng tuổi nghỉ hưu, ông Đào Ngọc Dung khẳng định đây là xu hướng tất yếu cũng như yêu cầu thực sự cần thiết của nước ta hiện nay.
Ông Dung cũng cho biết, từ năm 2014, Việt Nam bắt đầu chuyển từ dân số vàng sang giai đoạn đang già.
Theo đúng đánh giá của quốc tế, hiện nay nước ta chỉ còn 400.000 lao động, tăng hàng năm và tiến tới chắc chắn sẽ thiếu lao động.
Là khi năm 2030 chúng tôi khẳng định rằng ở đây thì tuổi nghỉ hưu là chúng ta khẳng định đích đạt đến của chúng ta là nữ 2035, nam là
Khi đó, như tinh thần dự thảo nghị quyết Đại hội 13 thì báo cáo với đại biểu là khi năm 2030 Việt Nam thuộc vào nước phát triển trung bình cao.
Năm 2045 đấy, chúng ta thuộc vào nước phát triển.
Khi đó chắc chắn là tình hình sức khỏe, điều kiện vân vân, tất cả chúng ta sẽ có những cái thay đổi.
Kể cả về kinh tế xã hội.
Tới đây, dự thảo Bộ luật Lao động sửa đổi sẽ tiếp tục được Quốc hội bàn thảo và được đưa ra lấy ý kiến của các chuyên gia, người lao động, nhân dân, nhất là đối với những nội dung còn nhiều ý kiến khác nhau.
Tuy nhiên, giải pháp lập pháp dù được thiết kế cụ thể như thế nào cũng cần phải bảo đảm quyền lợi và lợi ích của người lao động, đồng thời phải hài hòa các lợi ích giữa người sử dụng lao động.
Trợ cấp bảo hiểm xã hội và trợ cấp hàng tháng của tháng 6 năm 2000.
Đối tượng điều chỉnh, mức tăng trên áp dụng đối với 8 nhóm đối tượng.
Việc tuyển dụng và thi nâng ngạch công chức sẽ được thực hiện theo quy chế mới kể từ ngày 1 tháng 7 năm 2020.
Theo đó, bỏ quy định về tuyển dụng không qua thi tuyển đối với.
Người tốt nghiệp thủ khoa tại các cơ sở đào tạo trình độ.
Đại học ở trong nước.
Người tốt nghiệp đại học, sau đại học loại giỏi xuất sắc ở nước ngoài.
Đối tượng áp dụng công chức, không áp dụng với công chức cấp xã.
Thông tư 09 năm 2019 của Bộ Y tế về thẩm định điều kiện ký hợp đồng khám chữa bệnh bảo hiểm y tế ban đầu.
Và một số trường hợp thanh toán trực tiếp chi phí trong khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Người bệnh bị mất thẻ bảo hiểm y tế mà chưa được cấp lại.
Nên không xuất trình được thẻ trước khi ra viện, chuyển viện trong ngày.
Thì có thể làm thủ tục đề nghị cơ quan bảo hiểm xã hội.
Thanh toán trực tiếp chi phí khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Việc thanh toán trực tiếp này còn được áp dụng trong các trường hợp sau.
Đã tham gia bảo hiểm y tế 5 năm liên tục trở lên.
Và có số tiền cùng chi trả chi phí khám chữa bệnh.
Trong năm lớn hơn 6 tháng lương cơ sở.
Trừ trường hợp khám chữa bệnh trái tuyến.
Nhưng chưa được thanh toán số tiền cùng chi trả.
Lớn hơn 6 tháng lương cơ sở.
Trường hợp dữ liệu thẻ bảo hiểm y tế không được cung cấp.
Hoặc cung cấp không chính xác về thông tin thẻ bảo hiểm y tế.
Trường hợp người bệnh không xuất trình được thẻ bảo hiểm y tế.
Trước khi ra viện, chuyển viện trong ngày.
Do tình trạng cấp cứu, mất ý thức hoặc tử vong.
Các trường hợp quy định tại điểm A và B khoản 2 điều 31.
Luật Bảo hiểm y tế được sửa đổi, bổ sung năm 2013.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc.
Chương trình Lao động và Xã hội tuần này của truyền hình Nhân dân.
Xin cảm ơn và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình lần sau.